Vong ngay tại chỗ. Sau khi gây án, Đồng bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ ngay trong đêm. Công và Bảo trốn sang tỉnh Lâm Đồng, đến sáng hôm sau thì ra đầu thú. Do mâu thuẫn tranh giành khách tại bệnh viện Sản Nhi Ninh Bình, hai lái xe taxi đã lao vào ẩu đả làm một người bị thương nặng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Ninh Bình đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định. Tại sảnh trước phòng cấp cứu bệnh viện Sản Nhi Ninh Bình, Nguyễn Như Quân trú tại xã Ninh An, huyện Hoa Lư và Đặng Văn Trung trú tại Phúc Nam, Phúc Thành, thành phố Ninh Bình đều là lái xe taxi của hãng Xuân Thành đã xảy ra mâu thuẫn do tranh giành khách. Đặng Văn Trung đã gọi điện cho người nhà đến vây đánh làm cho Nguyễn Như Quân bị thương nặng, phải vào cấp cứu tại bệnh viện Quân y 5, thành phố Ninh Bình. Vào ngày hôm qua, sau khi sản phụ 27 tuổi trú tại xã Quỳnh Long, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An tử vong sau 3 ngày cấp cứu,
Công an tỉnh Nghệ An đã vào cuộc điều tra làm rõ sự việc. Bước đầu, cơ quan công an đã tiến hành khám nghiệm tử thi.
Theo người nhà sản phụ, trước khi chuẩn bị sinh, sản phụ được các bác sĩ truyền cho một loại dịch để kích thích đẻ.
Trước diễn biến chuyển xấu quá nhanh khiến thai nhi tử vong, mẹ nguy kịch.
Nhiều người nhà của sản phụ đã tập trung tại Bệnh viện Đa khoa huyện Quỳnh Lưu, yêu cầu lãnh đạo bệnh viện phải giải thích.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Bộ Y tế, Sở Y tế tỉnh Nghệ An cũng đã có văn bản yêu cầu Bệnh viện Đa khoa huyện Quỳnh Lưu khẩn trương thành lập hội đồng chuyên môn xem xét lại toàn bộ quá trình.
Trong trường hợp có sai phạm, yêu cầu lập hội đồng kỷ luật để làm rõ trách nhiệm của các tập thể cá nhân có liên quan, căn cứ vào các quy định hiện hành để có hình thức kỷ luật phù hợp.
Tối qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên tuyến quốc lộ 14 đoạn qua khu phố Bình Thiện, phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe tải đã đâm vào hai mẹ con điều khiển xe máy lưu thông cùng chiều phía trước, khiến người con gái 15 tuổi tử vong tại chỗ, người mẹ bị thương.
Vào khoảng 20 h 15 phút tối qua, chiếc xe tải biển kiểm soát 47C 21250 chưa rõ người điều khiển, lưu thông trên quốc lộ 14.
Khi vừa ra khỏi vòng xuyến ngã tư Đồng Xoài khoảng 30 mét thì đã đâm vào chiếc xe máy do chị Trần Thị Linh Hồng.
Trú tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước điều khiển, chở phía sau con gái Đặng Trần Tuệ Anh, lưu thông cùng chiều phía trước.
Em Tuệ Anh không may ngã vào đầu xe tải, bị bánh xe cán ngang qua người và tử vong tại chỗ, chị Hồng bị thương nhẹ.
Còn vào chiều qua, một vụ cháy đã xảy ra tại kho chứa thiết bị nóng lạnh bằng năng lượng mặt trời của công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật năng lượng mặt trời Bảo Gia Khang.
Số 41 đường Giang Châu 1, quận Ngũ Hành Sơn. Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, Công an thành phố Đà Nẵng đã điều 5 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Do trong kho chứa hàng chứa các thiết bị điện và các chất dễ cháy như thùng các tông, giấy nên ngọn lửa nhanh chóng lan rộng gây khó khăn cho công tác chữa cháy.
Sau gần 2 giờ đồng hồ, đám cháy được dập tắt, vụ cháy đã thiêu rụi rất nhiều thiết bị chứa trong kho.